Tuần văn hóa du lịch tỉnh Bắc Giang năm 2020 có chủ đề Bắc Giang, miền đất thiêng Tây Yên Tử.
Sẽ diễn ra từ ngày năm đến hết ngày 19 tháng Giêng, kéo dài 14 ngày.
Đây là thông tin vừa được tỉnh Bắc Giang đưa ra.
Trong khuôn khổ của tuần văn hóa du lịch tỉnh Bắc Giang sẽ có 24 hoạt động chính được tổ chức.
Trải dài ở tất cả 10 huyện thành phố.
Mở đầu là sự kiện lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt.
Địa điểm chiến thắng Sương Giang tại thành phố Bắc Giang vào tối mùng 5 Tết.
Trong thời gian diễn ra tuần lễ văn hóa du lịch sẽ có nhiều hoạt động phong phú khác do cấp tỉnh.
Và các địa phương tổ chức, trong đó có nhiều hoạt động trưng bày mộc bản chùa Vĩnh Nghiêm.
Chùa Bổ Đà, trưng bày tài liệu hiện vật giới thiệu về chiến thắng Xương Giang.
Khai hội Xuân Tây Yên Tử, trưng bày triển lãm không gian văn hóa Phật giáo Trúc Lâm Tây Yên Tử.
Hội hát Long Hao, phiên chợ xuân vùng cao Lục Ngạn.
Trong chuỗi các hoạt động tại tuần văn hóa du lịch cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động thể thao.